Tại thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm mô tô xe máy Việt Nam lần thứ hai năm 2017 đã chính thức khai mạc với sự tham gia của 10 thương hiệu lớn có mặt tại Việt Nam như Honda, Yamaha, Piaggio, Ducati, Kawasaki.
Việt Nam Motorcycle Show là triển lãm chuyên ngành mô tô và xe máy lớn nhất hiện nay, quy tụ đầy đủ các thương hiệu xe máy lớn đang có mặt tại Việt Nam cũng như các thương hiệu nhập khẩu nguyên chiếc.
Triển lãm Việt Nam Motorcycle Show 2017 năm nay có tới 90% là sự góp mặt của các dòng xe có dung tích lớn.
Đáng tiếc tại triển lãm lần này, BMW Motorrad không có mặt do những vấn đề về pháp lý của nhà nhập khẩu chính thức thương hiệu này tại Việt Nam.
Indian và Victory, những thương hiệu Mỹ thuần chủng nhất cũng vắng mặt dù có tên trong triển lãm vào năm ngoái.
Đặc biệt, Harley Davidson đã lần đầu tham gia triển lãm với các mẫu xe được nhập khẩu nguyên chiếc từ Mỹ và Ấn Độ.
Bên cạnh đó là một số thương hiệu khác như Bridgestone thương hiệu Anh.

Triển lãm Việt Nam Motorcycle Show diễn ra từ nay đến hết ngày 7 tháng 5 năm 2000.